Kháng cáo của 7 bị cáo trong vụ buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh xảy ra tại công ty cổ phần VN Phạc Ma. Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm quyền được dùng thuốc chất lượng và điều trị bệnh của bệnh nhân.
Các bị cáo đã giúp sức cho Nguyễn Minh Hùng, cựu tổng giám đốc VN Phạc Ma để hợp thức hóa hồ sơ nhập thuốc H Capita.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo là bất chấp vì mục đích lợi nhuận, đã nhập thuốc giả về bán ra thị trường.
Khiến người sử dụng phải uống loại thuốc không đúng với bệnh tình của mình, gây bức xúc dư luận, gây ảnh hưởng đến uy tín của ngành y tế.
Đa số bị cáo kháng cáo không có tình tiết nào mới nên hội đồng xét xử đề nghị giữ nguyên mức hình phạt mà tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên.
Liên quan đến vụ sập tường công trình xây dựng ở khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, làm 10 người tử vong và 15 người bị thương.
vào chiều ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đồng nai đã ra quyết định
Ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan công an xác định công trình này do công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga, địa chỉ khu phố 1A, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thi công.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Lot GVC thiết kế và đơn vị giám sát là công ty cổ phần dịch vụ công nghiệp Đồng Nai. Hiện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Hà Huy Hải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga để phục vụ công tác điều tra, đồng thời phối hợp với lực lượng nghiệp vụ Bộ Công an và các đơn vị liên quan của Bộ Xây dựng, Sở Xây dựng Đồng Nai tiếp tục thu thập hồ sơ, giám định vật liệu công trình để phục vụ công tác điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cố ý gây thương tích, 7 đối tượng vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Chỉ vì mâu thuẫn trên mạng xã hội, Phụng đã điện thoại rủ nhóm bạn mang theo hung khí mã tấu, gậy khúc đến chỗ hẹn với Trần Công Minh. Phụng và nhóm bạn đã lấy mã tấu chém gây thương tích, sau đó các đối tượng bỏ đi, Minh được đưa đi đến bệnh viện để cấp cứu.
Thông tin từ Bộ Y tế, đến 18 giờ ngày 20 tháng 5, Việt Nam không có ca mắc COVID-19 mới. Hiện tổng số ca mắc là 324. Đã 34 ngày, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, số ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 3 ca, số ca âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 5 ca.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.